Giải Gaza sẽ vẫn nằm dưới sự kiểm soát an ninh của Israel sau khi cuộc xung đột hiện nay kết thúc.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã nhắc lại quan điểm này trong cuộc gặp với chính quyền địa phương các khu vực giáp với dải Gaza.
Thủ tướng Israel cho biết sẽ có việc phi quân sự hóa hoàn toàn Gaza để đảm bảo trong tương lai sẽ không còn mối đe dọa nào từ giải đất này đối với người dân Israel.
Trước đó vào đầu tuần, ông Netanyahu cũng ám chỉ việc Israel sẽ chịu trách nhiệm đảm bảo an ninh ở Gaza trong một thời gian không xác định.
Dẫu vậy, Thủ tướng Israel tuyên bố nước này không tìm cách chiếm đóng hay cai trị với Gaza.
Về phía Mỹ, một đồng minh quan trọng của Israel, Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết chính người Palestine sẽ quản lý Gaza một khi Israel kết thúc cuộc xung đột với Hamas.
Trong khi đó, chiến sự vẫn đang tiếp diễn ác liệt tại Gaza, tàn phá nhiều cơ sở hạ tầng, đặc biệt là các bệnh viện.
Thống kê chưa chính thức đến thời điểm này.
Cho thấy số người thiệt mạng tại Gaza đã lên tới 11.100 người, trong đó có hơn 8.000 người là phụ nữ và trẻ em.